Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo TechFest vùng đồng bằng sông Hồng và Trung du miền núi phía Bắc năm 2019 tại trường Cao đẳng nghề Công nghệ cao Hà Nội.
Techfest vùng đồng bằng sông Hồng và Trung du miền núi phía Bắc là sự kiện nằm trong chuỗi sự kiện hướng tới Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia Techfest Việt Nam.
Theo đó, sự kiện tập trung thảo luận về các xu hướng công nghệ trên thế giới, chia sẻ kinh nghiệm trong phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp và đầu tư cho khởi nghiệp của những nhà đầu tư, diễn giả, chuyên gia.
Sự kiện cũng tạo ra nền tảng kết nối các đối tượng của hệ sinh thái khởi nghiệp ở trong vùng với nhau và hướng tới với cộng đồng khởi nghiệp trong cả nước, trong khu vực và trên thế giới.
Đây là cơ hội để các chuyên gia về công nghệ và khởi nghiệp đổi mới sáng tạo chia sẻ kinh nghiệm, các sáng kiến và công cụ hỗ trợ khởi nghiệp, hình thành một cộng đồng khởi nghiệp gắn kết và ngày càng khẳng định uy tín và thu hút sự quan tâm của các đối tác nước ngoài.